Khâu thông quan hoàn toàn thực hiện trên hệ thống điện tử, nhưng khâu giám sát hàng hóa vẫn bằng chứng từ giấy là tình trạng chung tại các cảng biển trên toàn quốc.
Doanh nghiệp xuất nhập khẩu vẫn đang phải mang hồ sơ đến cơ quan hải quan xin xác nhận, sau đó đem chứng từ đến doanh nghiệp kinh doanh cảng và kho bãi làm thủ tục lấy hàng.
Có thể thấy, sự kết nối trao đổi thông tin giữa cơ quan hải quan với các doanh nghiệp kinh doanh cảng vẫn còn rất hạn chế.
Điều này dẫn đến việc theo dõi, quản lý hàng tại cảng của cơ quan hải quan gặp nhiều khó khăn.
Thời gian lưu giữ hàng hóa của doanh nghiệp lâu, chi phí lưu kho bãi của hàng hóa lớn.
Chứng từ giấy thì xuất hiện rất nhiều nguy cơ, các nguy cơ như là làm giả rồi là làm sai, làm trái.
Và nó mang lại nhiều cái rủi ro tiềm ẩn cho công chức hải quan cũng như là cán bộ công nhân viên, người lao động của cảng, của người gửi hàng, người nhận hàng khi đi làm các thủ tục.
Hệ thống cảng Hải Phòng có chiều dài gần 30 km với 67 doanh nghiệp kinh doanh cảng, kho, bãi.
Trong đó chỉ có 50 doanh nghiệp có hoạt động thường xuyên.
Hầu hết các khu vực cảng được quy hoạch nhỏ lẻ, mỗi cảng có cơ sở hạ tầng, công nghệ, quy trình quản lý, khai thác hàng vào, ra cảng khác nhau.
Việc thực hiện luật hải quan của doanh nghiệp kinh doanh cảng, kho bãi và công tác quản lý của cơ quan hải quan gặp nhiều khó khăn.
Các địa điểm làm thủ tục của hải quan cũng cách xa nhau và cách xa điểm giao nhận hàng hóa của cảng các doanh nghiệp xuất nhập khẩu, gây khó khăn cho doanh nghiệp khi giao nhận hàng hóa.
Từ khi đề án kiểm tra giám sát hàng hóa qua khu vực cảng Hải Phòng được triển khai, doanh nghiệp này không phải đến xin các xác nhận của hải quan và cũng không phải xuất trình chứng từ giấy cho doanh nghiệp cảng khi lấy hàng ra như trước nữa.
Không chỉ tiết kiệm được thời gian, doanh nghiệp còn giảm được 2/3 nhân sự đi làm các thủ tục này.
Từ cái hệ thống máy tính tại công ty chúng tôi, khi chúng tôi đã truyền lên cơ quan hải quan trên hệ thống VinAcVisit thì toàn bộ cái thông tin hàng hóa của chúng tôi khi chúng tôi đã khai báo.
Thì nó sẽ link hết toàn bộ.
Tất cả trong hệ thống của hải quan, chúng tôi cũng có thể kiểm soát được là cái lô hàng chúng tôi đã thông quan hay chưa và đã được qua cục giám sát hay chưa, là chúng tôi hoàn toàn ngồi tại văn phòng tôi kiểm tra được.
Đến bây giờ khi mà các khâu gom vào một thì rất là lợi doanh nghiệp.
Làm rất là tiện.
Không còn mất cái công chạy đi chạy lại nữa rồi, bây giờ cảng cũng khá là xa.
Làm cái này là tiết chế thời gian rất nhiều doanh nghiệp luôn.
Có thể thấy, với doanh nghiệp xuất nhập khẩu, hệ thống trao đổi thông tin và xử lý dữ liệu 24 trên 24 như thế này sẽ giúp doanh nghiệp chủ động kế hoạch giao hàng.
Tại cảng, không phụ thuộc vào thời gian làm việc của cơ quan hải quan.
Đồng thời, giảm thủ tục xuất trình chứng từ giấy để cơ quan hải quan kiểm tra.
Xác nhận hàng đủ điều kiện qua khu vực giám sát.
Rút ngắn thủ tục giao nhận hàng hóa từ 5 đến 7 lần so với trước.
Cách thức sử dụng cũng hết sức đơn giản và thuận tiện.
Toàn bộ thông tin hàng hóa nhập vào cảng sẽ được truyền tự động trên hệ thống hải quan.
Và được kết nối qua internet với các doanh nghiệp kinh doanh cảng và kho bãi.
Doanh nghiệp đến lấy hàng chỉ việc làm thủ tục ở bộ phận một cửa.
Doanh nghiệp cảng sử dụng các thiết bị hiện đại như máy bắn mã vạch và hệ thống phần mềm điện tử.
Xác nhận hàng đủ điều kiện qua khu vực giám sát và dữ liệu được truyền về cơ quan hải quan.
Việc kiểm tra giám sát hiện nay đã được thực hiện hoàn toàn trên hệ thống điện tử.
Chúng tôi không phải dùng bằng thủ công, không dùng bằng giấy tờ.
Và như vậy là cái tính minh bạch, tính chính xác và tính nhanh gọn thuận lợi.
Và tiện ích cho khách hàng là mang lại lợi ích thiết thực hơn và nó thể hiện minh chứng bằng cái sản lượng hàng hóa thông qua cảng vào những thời điểm mà hàng ngày chúng tôi giao nhận trên 1.000 container.
Nhưng anh có thể nhìn thấy hàng hóa ra vào rất là thông suốt, thuận lợi, nhanh gọn và đảm bảo công tác quản lý giám sát của hải quan.
Thay bằng gửi hồ sơ giấy như trước đây, các đại lý hãng tàu có thể gửi dữ liệu điện tử.
Ngay từ khi ký hợp đồng vận chuyển qua phần mềm giám sát của hải quan.
Doanh nghiệp cảng sẽ phối hợp với hãng tàu và đại lý kiểm tra thông tin và những vướng mắc được giải quyết.
Trên hệ thống điện tử chứ không phải gửi giấy tờ qua lại nhiều lần như trước.
Hệ thống này đã công khai minh bạch toàn bộ các hoạt động của các tình huống hàng hóa được vận chuyển giao nhận qua khu vực cảng biển Hải Phòng.
Do vậy, theo dõi trên hệ thống giúp cơ quan hải quan có thể đánh giá được các cái khâu, các công đoạn có thể rủi ro mà phát sinh các vi phạm của người thực hiện.
Và từ đó tập trung được nguồn lực quản lý, lại tránh được cái việc kiểm tra giám sát một cách tràn lan.
Và đây là một cái vấn đề mà rất phù hợp với các.

Các cơ quan công khai minh bạch quy trình của mình trên hệ thống, tránh sự tùy tiện của mỗi bên, giảm các công đoạn tác nghiệp trong thủ tục hải quan và quy trình giao nhận hàng hóa của doanh nghiệp cảng.
Đồng thời còn hạn chế được các tiêu cực về phí khi doanh nghiệp xuất nhập khẩu muốn lấy được hàng sớm và gây bất bình đẳng giữa các doanh nghiệp.
Còn bây giờ khi mà chúng ta đã số hóa dữ liệu thì ai đến trước sẽ làm trước.
Thứ hai thì thời gian rút ngắn.
Nó không cần thiết là đến mức mà có thể là nó chỉ còn là 1 phút 2 phút.
So với lại 1 tiếng 2 tiếng thì người ta cũng không cần thiết là phải phát sinh ra những cái tiêu cực phí nữa để mà mình được làm nhanh hơn, để mình có đi làm việc khác.
Kết hợp với hệ thống camera giám sát hoạt động công vụ thì có thể giám sát được hành vi của công chức, của người thực hiện.
Thứ hai là tránh được sự tùy tiện trong cái việc kiểm tra một cách tràn lan gây khó khăn cho hoạt động doanh nghiệp.
Theo tính toán.
Khi cơ quan hải quan áp dụng hệ thống tự động tại cảng biển.
Thời gian làm thủ tục giao nhận hàng sẽ được rút ngắn từ 5 đến 7 lần so với trước đây.
Đồng thời tiết kiệm được 253 giờ công lao động một ngày do không phải xuất trình chứng từ giấy tại hải quan giám sát.
Cụ thể, do doanh nghiệp không phải đi lại nhiều lần để làm thủ tục kinh doanh cảng, kho bãi.
Cũng như cơ quan hải quan nên rút ngắn được thời gian làm thủ tục giao nhận hàng từ 5 đến 7 lần so với trước.
Để làm thủ tục lấy hàng, nay chỉ mất 1 đến 2 phút đối với một lô hàng thông thường.
Trong khi đó, trước đây phải mất ít nhất là 7 đến 10 phút.
Riêng thời gian di chuyển giữa các bộ phận mất từ 10 đến 15 phút.
Bên cạnh các lợi ích có thể đếm được như giảm thời gian, chi phí cụ thể cho từng lô hàng.
Còn có những lợi ích lớn hơn những con số thống kê.
Thì trong dự kiến thì tại các khu vực này không cần thành lập một cái bộ máy của một chi cục hải quan quản lý.
Mà chỉ cần một đội kiểm tra giám sát để vận hành hệ thống giám sát.
Kiểm tra lại cái hoạt động của doanh nghiệp kinh doanh cảng.
Và thực hiện công tác kiểm tra thực tế.
Trong khi phải cắt giảm biên chế theo nghị quyết của chính phủ.
Hệ thống cảng biển ở Hải Phòng được mở rộng với việc đầu năm 2000.
Cảng Nam Đình Vũ và Lạch Huyện đi vào hoạt động.
Đòi hỏi phải có thêm biên chế cho công tác quản lý xuất nhập khẩu.
Đề án này giải quyết được phần nào bài toán nhân lực bởi tiết kiệm trên 30 biên chế.
Có thể thấy, đề án này đã thể hiện được tính ưu việt trong việc cắt giảm thời gian.
Chi phí cho doanh nghiệp cũng như tinh gọn trong khâu quản lý thủ tục hành chính.
Tuy nhiên, để đề án có thể được nhân rộng.
Vẫn còn có một số vướng mắc cần tiếp tục nghiên cứu và hoàn thiện quy trình làm việc.
Áp dụng đề án điện tử vào công tác kiểm tra giám sát hải quan.
Cần có một hành lang pháp lý đầy đủ hơn nữa.
Mà chúng ta đang triển khai tiếp tục sửa đổi cái nghị định 08 của Thủ tướng Chính phủ.
Cái thông tư 38 của Bộ Tài chính về công tác kiểm tra giám sát hàng hóa xuất nhập khẩu.
Và một cái điều quan trọng hơn nữa là khi chúng ta đưa hệ thống công nghệ thông tin hiện đại vào.
Thì cái tốc độ đường truyền, hệ thống mạng, hạ tầng công nghệ thông tin là rất quan trọng.
Để đảm bảo làm sao hệ thống luôn luôn được thông suốt liên tục.
Đảm bảo công tác kiểm tra giám sát cũng như vận hành hoạt động của cảng với cơ quan hải quan.
Đề án này cũng sử dụng toàn bộ những cái nội dung, những cái dữ liệu của đề án e-manifest điện tử.
Tuy nhiên, các hãng tàu thì có một số hãng tàu hiện nay khai báo về hệ thống e-manifest.
Các dữ liệu chưa được chuẩn hóa dẫn đến là cũng gây khó khăn cho cái việc dỡ hàng hóa.
Rồi đưa hàng hóa ra khỏi cảng của doanh nghiệp kinh doanh cảng.
Tổng cục Hải quan dự kiến sẽ mở rộng đề án này tại các cảng biển trên toàn quốc.
Đặc biệt là tại các cảng biển của thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi chiếm trên 60% tổng lưu lượng hàng hóa xuất nhập khẩu của cả nước.
Tổng cục Hải quan sẽ triển khai đề án này với hai nội dung chính.
Tái thiết kế quy trình giám sát của cơ quan hải quan.
Từ đó hài hòa quy trình thủ tục với doanh nghiệp kinh doanh kho, bãi, cảng.
Xây dựng hệ thống công nghệ thông tin từ phía hải quan và doanh nghiệp.
Đồng thời cho phép trao đổi thông tin thường xuyên, liên tục giữa cơ quan hải quan và doanh nghiệp kinh doanh kho bãi cảng.
Để tự động quy trình quản lý sau khi tái thiết kế.
tổng cục hải quan dự kiến cũng sẽ cắt giảm các thủ tục kiểm tra chuyên ngành đối với hàng hóa xuất nhập khẩu
Tổng cục Hải quan dự kiến cũng sẽ cắt giảm các thủ tục kiểm tra chuyên ngành đối với hàng hóa xuất nhập khẩu. Một số bộ ngành thì cũng đã sửa đổi.
tổng cục hải quan dự kiến cũng sẽ cắt giảm các thủ tục kiểm tra chuyên ngành đối với hàng thép
Việc triển khai mở rộng đề án giám sát hàng hóa tự động, nộp thuế điện tử và thông quan 24/7.
Cùng việc cắt giảm các thủ tục kiểm tra chuyên ngành đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Đã thể hiện được sự nỗ lực, cố gắng của ngành hải quan trong việc giảm thiểu thủ tục hành chính.
Đây sẽ là những sự hỗ trợ rất lớn cho cộng đồng doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp xuất khẩu trong quá trình làm thủ tục.